Cặp đôi nam nữ không thể ngờ rằng chỉ chưa đầy 24 giờ đã bị bắt giữ kể từ khi ra tay cướp giật điện thoại.
Của vợ chồng người nước ngoài tại quận 1 tp hcm.
Ngày 28 tháng 12, Nguyễn Văn Nhân và Lê Thị Thanh Thảo đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam để xử lý về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, khuya ngày 23 tháng 12, đôi vợ chồng quốc tịch Singapore đang đi bộ trên vỉa hè đường Nguyễn Siêu.
hướng ra đường Hai Bà Trưng, quận 1, khi đang dùng điện thoại iPhone 15 Pro.
Thì bị hai đối tượng nam nữ đi xe máy giật chiếc điện thoại. Nạn nhân đã trình báo đến công an.
Ban chỉ huy công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự lập thành nhiều mũi trinh sát, tỏa đi khắp nơi.
Đồng thời tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Khi phát hiện chúng di chuyển bằng xe máy, các trinh sát đã truy đuổi vừa khéo léo dẫn dụ.
Vừa đảm bảo an toàn cho người dân, băng qua nhiều tuyến đường, hai đối tượng đã bị bắt.